Đến thời điểm này, vải thiều của tỉnh Bắc Giang đã bước vào vụ thu hoạch.
Ngoài yếu tố thời tiết, cơ quan chuyên môn và các địa phương cũng như người trồng vải đã rất chú trọng đến khâu chăm sóc vải thiều.
Bên cạnh đó, tỉnh Bắc Giang đã sớm triển khai các hoạt động xúc tiến tiêu thụ, mở rộng thị trường và có những dấu hiệu đáng mừng ngay từ đầu vụ.
Phải còn gần một tháng nữa, những diện tích vải thiều chính vụ của Hợp tác xã Nông nghiệp Sản xuất và Kinh doanh Tổng hợp Hồng Xuân, huyện Lục Ngạn mới cho thu hoạch.
Năm nay, sản lượng vải thiều của tỉnh Bắc Giang ước đạt từ 150 đến 180 nghìn tấn.
Để thúc đẩy tiêu thụ vải thiều, công tác xúc tiến tiêu thụ năm nay được chủ động sớm hơn và có nhiều đổi mới.
Ngoài việc duy trì hoạt động xúc tiến tiêu thụ vải thiều tại Trung Quốc và tuần lễ vải thiều tại Hà Nội, tỉnh Bắc Giang sẽ đổi mới hoạt động xúc tiến trong nước.
Theo đánh giá của các cơ quan chuyên môn, đây là năm mà vải thiều có chất lượng tốt nhất trong nhiều năm qua về cả hình thức, mẫu mã.
Và chất lượng.